Không bóng bay trong ngày khai trường, mang chai nước đến lớp thay vì cốc dùng một lần.
Những phong trào nói không với rác thải nhựa của các em học sinh đang được triển khai khắp các trường học.
Từ việc trẻ nhỏ chủ động thay đổi hành vi, giờ đây chính những người lớn cũng đã quyết định thay đổi hành vi của mình.
Thay vì sử dụng bọc vở bằng ni lông tiện ích như mọi năm, thì năm nay anh Phùng Ngọc Phan lại dành thời gian cùng con gái của mình bọc những cuốn vở, quyển sách bằng giấy.
Dù có nhiều công đoạn hơn để có thể hoàn thiện một cuốn vở, nhưng với bố con anh, đó là niềm vui khi đã giảm bớt một phần nhỏ rác thải nhựa trong cuộc sống.
Lúc đầu thì bọc vở cũng khá là khó và bên bọc nhiều thì cũng sẽ thành quen ạ.
Thực ra là ở đây là các cháu tuyên truyền ngược cho bố mẹ thì chúng tôi phụ huynh là rất là hưởng ứng. Và năm nay là cũng bắt tay vào là thực hiện luôn cái phong trào đấy.
Phát động phong trào nói không.
Với rác thải nhựa, trường tiểu học Đoàn Thị Điểm đã kêu gọi phụ huynh và học sinh không sử dụng giấy ni lông để bọc vở như mọi khi, mà thay vào đó là giấy báo hoặc những chất liệu dễ phân hủy khác.
Tất cả các giáo viên trong trường cũng đã tuyên truyền đến các bạn là hạn chế sử dụng tất cả những cái đồ dùng hàng ngày bằng nhựa hay ni lông.
Ví dụ như là túi ni lông khi đi chợ thì cũng khuyến khích các bạn nhắc bố mẹ là sẽ mang túi vải đi.
Thay đổi thói quen từ những hành động nhỏ nhất, học sinh nhiều trường đã đồng loạt không sử dụng cốc nhựa dùng một lần mà thay vào đó là những chai nước để có thể sử dụng nhiều lần.
Luôn mang bình nước bằng bình giữ nhiệt, cho nên là em từ đấy em đã không dùng bình nước nhựa nữa.
Bắt đầu phải từ giới trẻ, bắt đầu phải từ nhà trường và bắt đầu phải từ gia đình, những nơi mà thường sử dụng những cái vật liệu này nhiều nhất.
Chúng ta kiên trì vận động và từ chỗ thay đổi nhận thức đến chỗ thay đổi hành động.
Tại trường mầm non An Dương, ước tính nếu mỗi ngày mỗi học sinh ăn một hộp sữa chua thì sẽ có 670 hộp nhựa thải ra môi trường.
Để hạn chế việc làm này, nhà trường đã đặt hàng nhà sản xuất đổi các hộp sữa chua nhựa sang những chiếc cốc inox như thế này.
Cũng tuyên truyền tới các bậc phụ huynh là hướng dẫn cho các con.
Làm sao mà để các con khi mà sử dụng các cái uống các cái sữa đó ấy, thì phụ huynh tránh giảm tải cái ống hút đi mà có thể là rót sữa ra cốc cho các con uống.
Những chiếc ống hút, hộp sữa chua đã được tái sử dụng để biến thành những món đồ chơi ngộ nghĩnh.
Những cuốn vở được khoác lên mình tờ báo cũ nhưng không làm mất đi vẻ đẹp của nó.
Hàng chục triệu học sinh có hàng trăm triệu cuốn vở không sử dụng túi ni lông.
Và sẽ có nhiều hơn nữa những học sinh và phụ huynh cũng sẽ thay đổi thói quen dùng đồ nhựa một lần để môi trường sẽ trong lành hơn khi không rác thải nhựa.